Mới đây, Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 tỉnh Bình Dương tổ chức hội nghị thông tin công tác phòng chống dịch trên địa bàn.
Theo ông Nguyễn Lộc Hà, Phó Chủ tịch UBND tỉnh Bình Dương dự kiến sau ngày 15 tháng 9.
Tình hình dịch bệnh của tỉnh từng bước sẽ được kiểm soát, chuyển biến khả quan.
Mục tiêu mở rộng vùng xanh, từng bước thu hẹp vùng đỏ sẽ được các cấp thực hiện hiệu quả.
Đặc biệt là khi việc tiêm ngừa vaccine đạt đến mức miễn dịch cộng đồng.
Từ đó tạo điều kiện thuận lợi để Bình Dương sớm khôi phục nền kinh tế và mở cửa đi vào trạng thái hoạt động bình thường mới.
Theo đó, đối với vùng đỏ, tiếp tục kiên trì xét nghiệm 100% dân số theo công thức 135 của ngành y tế.
Với tinh thần tập trung thần tốc, quyết liệt trong sàng lọc, làm đến đâu sạch đến đó.
Để chuyển hóa các địa bàn vùng đỏ trong tháng 9.
Đối với vùng vàng, vùng cam, vùng xanh, tổ chức xét nghiệm nghiêm theo đúng hướng dẫn của ngành y tế.
Để nhanh chóng bóc tách F, xử lý kịp thời không để lây lan.
Tổ chức xét nghiệm với lộ trình từng bước tiến tới bình thường mới theo hướng dẫn của Bộ Y tế.
Xét nghiệm điều tra dịch tễ và xét nghiệm dùng cho điều trị, từng bước khuyến khích người dân tự xét nghiệm tại nhà.
Hết ngày 15 tháng 9, phải đạt mục tiêu bao phủ vaccine mũi 1 cho 100% người trên địa bàn tỉnh đủ điều kiện.
Chuẩn bị các bước tăng cường tốc độ tiêm mũi 2 cho toàn dân trên địa bàn.
Đặc biệt, Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Dương cũng đề ra các nhóm nhiệm vụ hỗ trợ phục hồi kinh tế sau ngày 15 tháng 9 với 3 giai đoạn.
Giai đoạn từ mười năm tháng 9 đến 31 tháng 10, ưu tiên triển khai việc phục hồi các hoạt động kinh tế, xã hội trên địa bàn các vùng xanh.
Cùng các huyện phía Bắc, Phú Giáo, Dầu Tiếng, Bầu Bàng, Bắc Tân Uyên, thị xã Bến Cát và thành phố Thủ Dầu Một.
Tiếp tục tập trung thực hiện các giải pháp khóa chặt vùng đỏ, điểm đỏ, mở rộng vùng xanh, thần tốc xét nghiệm để nhanh chóng bóc tách F ra khỏi cộng đồng.
Về tổ chức sản xuất kinh doanh và lưu thông, thực hiện theo quy định tại công văn 4547 UBND VX của Ủy ban nhân dân tỉnh.
Về việc khôi phục các hoạt động kinh tế, xã hội trong trạng thái bình thường mới và công văn 4593 UBND VX của Ủy ban nhân dân tỉnh.
Với phương án lưu thông liên huyện vùng xanh trên địa bàn huyện phía Bắc.
Giai đoạn từ sau 31 tháng 10 đến 31 tháng 12, nếu vaccine được cung cấp liên tục đầy đủ thì khoảng ngày 31 tháng 10 sẽ cơ bản đạt miễn nhiễm cộng đồng.
Trường hợp kiểm soát dịch bệnh thành công và không còn vùng đỏ, vùng vàng, mở cửa lại các hoạt động kinh tế xã hội một cách có chọn lọc.
Ưu tiên các ngành công nghiệp, dịch vụ, thương mại, loại trừ một số ngành nghề nhạy cảm, dễ gây bùng phát dịch như karaoke, vũ trường, quán bar, massage.
Giao ngành y tế và các ngành có liên quan tham mưu danh mục cụ thể.
Trường hợp diễn biến dịch xấu hơn, tùy theo mức độ và khuyến nghị của ngành y tế, sẽ điều chỉnh quay về giai đoạn trước đó hoặc quản lý chặt hơn.
Giai đoạn từ sau 31 tháng 12, trường hợp kiểm soát dịch bệnh thành công và không còn vùng đỏ, vùng vàng, mở cửa lại toàn bộ hoạt động kinh tế xã hội.
Một số ngành nghề nhạy cảm, dễ gây bùng phát dịch bệnh sẽ phải có tiêu chí điều kiện hoạt động. Giao ngành y tế và các ngành có liên quan.
Tham mưu các điều kiện, thời gian và tiêu chí áp dụng khi cho phép hoạt động trở lại.
Trường hợp diễn biến dịch xấu hơn, tùy theo mức độ và khuyến nghị của ngành y tế, sẽ điều chỉnh quay về giai đoạn trước đó hoặc quản lý chặt hơn.
Trước đó trả lời báo chí, Chủ tịch Ban nhân dân tỉnh Bình Dương Võ Văn Minh cho biết, về cơ bản, dịch bệnh COVID-19 trên địa bàn tỉnh đã được kiểm soát.
Tính đến thời điểm hiện tại, Bình Dương đã có 6 huyện, thị xã, thành phố trở thành vùng xanh gồm Bầu Bàng, Dầu Tiếng, Bắc Tân Uyên, Phú Giáo và thị xã Bến Cát và thành phố Thủ Dầu Một.
Kế đến một số phường vùng xanh ở thành phố Thuận An, Dĩ An và thị xã Tân Uyên cũng trở về trạng thái bình thường mới.
Tính từ đợt dịch thứ tư, tỉnh Bình Dương ghi nhận 162.847 ca mắc covid mười chín, có 1.461 người tử vong.
Tình hình dịch bệnh trên địa bàn tỉnh 10 ngày qua cơ bản được kiểm soát khi số ca chữa khỏi, xuất viện mỗi ngày đều cao hơn số ca mắc mới, cho thấy đỉnh dịch đã qua.